Khi cuộc sống ngày càng phát triển, nhu cầu của người dân cũng vì thế không ngừng cải thiện và nâng cao.
Để phù hợp với yêu cầu của thị trường, thời gian gần đây, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn cùng chính quyền các địa phương.
Đã ưu tiên phát triển nông nghiệp hữu cơ để mang lại giá trị cao, bền vững, thân thiện với môi trường sinh thái.
Trước những định hướng đó, nhiều hợp tác xã, hộ nông dân đã thay đổi tư duy và hình thức sản xuất.
Từ vô cơ sang sản xuất nông nghiệp xanh, sạch, trong đó có cả mô hình chăn nuôi sử dụng thức ăn bổ sung thảo dược.
Cách làm này vừa hiệu quả, vừa bảo đảm nguồn nông sản chất lượng, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đáp ứng thị hiếu người tiêu dùng, đem lại nguồn lợi kinh tế cao.
Chăn nuôi sử dụng thức ăn thảo dược là một hình thức chăn nuôi tránh hoặc loại bỏ phần lớn việc sử dụng kháng sinh.
Các chất điều tiết tăng trưởng của vật nuôi và các chất phụ gia trong thức ăn chăn nuôi.
Ở nước ta có nhiều loài cây thảo dược chứa các hoạt chất có khả năng kháng khuẩn đã được dân gian sử dụng từ lâu đời như hành, hẹ, tỏi, gừng, nghệ sả.
Cùng với đó, nhiều loài cây thảo dược cũng được sử dụng như phụ gia dùng trong thức ăn chăn nuôi.
Như lá và tinh dầu cây hương thảo, củ và tinh dầu tỏi, lá hoa và tinh dầu cây xạ hương, quả và tinh dầu hồi, vỏ và tinh dầu quế.
Đặc tính hoạt chất trong các thảo dược này hoạt động như các chất kháng khuẩn, chống lại các loài ký sinh trùng.
Có tác dụng phòng trị nhiều bệnh ở gia súc, gia cầm và thủy sản.
Thêm vào đó, các hoạt chất còn có đặc điểm là không ức chế những vi khuẩn có ích trong đường ruột.
Và còn có tác dụng kích thích tính thèm ăn, tăng sự tiết dịch tiêu hóa, cải thiện tỷ lệ tiêu hóa hấp thụ thức ăn.
Từ đó kích thích tăng trưởng cho vật nuôi và thay thế kháng sinh cũng sẽ giảm được chi phí, giá thành trong sản xuất, tạo ra nguồn thực phẩm sạch và an toàn tới người tiêu dùng.
Sử dụng thức ăn thảo dược trong chăn nuôi thì nó sẽ có cái tạo ra cái sản phẩm chất lượng, đáp ứng được theo cái yêu cầu thị trường hiện nay.
Làm cho cái quá trình tăng sức đề kháng cho vật nuôi.
Khi sử dụng như vậy thì kết hợp với lại chăn nuôi thả vườn này sẽ tạo ra cái sản phẩm mà cái chất lượng nó sẽ đã và đang được nhiều người tiêu dùng đón nhận.
Nắm bắt xu thế thị trường, trong đó có sự lên ngôi của sản phẩm gà chăn nuôi an toàn từ thảo dược.
Năm 2022, anh Dương Văn Thưởng ở phường Chí Quả, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã tập trung vào chăn nuôi gà sử dụng thức ăn bổ sung thảo dược.
Để chinh phục người tiêu dùng.
Trên diện tích 3 hectare, người nông dân này chỉ xây dựng một khu chuồng duy nhất để cho gà tự do di chuyển, tránh mưa.
Những diện tích bao quanh được dành cho cây ăn quả, cây xanh.
Vô hình chung, cây xanh quanh trang trại trở thành một hàng rào bảo vệ ngăn ngừa vi khuẩn, virus xâm nhập vào trang trại.
Nguồn thức ăn cho gà ở đây bao gồm những nguyên liệu như lúa, ngô, chuối.
Đặc biệt trong quá trình phối trộn thức ăn hàng ngày còn được anh Thưởng bổ sung thêm một số loài thảo dược.
Để phòng bệnh cho vật nuôi.
Nhờ được vận động thường xuyên trong môi trường trong lành và cho ăn bổ sung một số loài hoa quả và cây thảo dược.
Gà được nuôi tại trang trại này luôn có chất lượng thịt thơm ngon.
Nuôi bằng thảo dược này thì nó thấy nó khỏe mạnh hơn, ít hao đàn hơn.
Mà cái tốc độ lớn của nó thì còn lớn hơn cả cái kia, cả cái mình chăn nuôi bằng kháng sinh.
Hiện nay trại gà của gia đình anh Thường đang duy trì ổn định khoảng 2.500 con mỗi lứa nuôi.
Kể cả trong bối cảnh có rất nhiều biến động như giá thức ăn chăn nuôi tăng cao suốt thời gian qua đã khiến bà con chăn nuôi nói chung và chăn nuôi gà nói riêng đều có lợi nhuận thấp, thậm chí là thua lỗ.
Cục bộ tại một số địa phương cũng đã xuất hiện người chăn nuôi giảm đàn.
Hơn nữa, cách chăn nuôi theo hướng bổ sung thức ăn thảo dược này còn giúp người chăn nuôi tiết kiệm từ 20 đến 30% chi phí dành cho thức ăn và thuốc phòng chữa bệnh trong chăn nuôi.
Vì thế, đây sẽ là một giải pháp lâu bền giúp bà con chăn nuôi đứng vững trước những biến cố của thị trường bấp bênh.
Mô hình sử dụng thức ăn bổ sung thảo dược trong chăn nuôi gà của gia đình anh Dương Văn Thưởng được ngành nông nghiệp của tỉnh Bắc Ninh đánh giá là một mô hình chăn nuôi thực sự có được hiệu quả kinh tế.
Mô hình này cũng là niềm mơ ước của nhiều người nông dân với lợi nhuận khoảng 500 đến 600 triệu đồng mỗi năm.
Các cái mô hình sử dụng thức ăn bổ sung thảo dược này thì giúp cho người chăn nuôi dần tiếp cận với cái quy trình chăn nuôi an toàn sinh học và cái quy trình chăn nuôi bền vững.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng tiếp tục kiến đề nghị với các cấp các ngành, đặc biệt là ngành nông nghiệp của tỉnh Bắc Ninh.
Tiếp tục xây dựng và nhân rộng các mô hình sử dụng thức ăn bổ sung trong chăn nuôi gia cầm nói riêng và trong chăn nuôi nói chung.
Cùng với chăn nuôi gia cầm để phát huy tiềm năng mặt nước.
Những năm qua, các địa phương của tỉnh Bắc Ninh đã khuyến khích nhân dân mở rộng vùng nuôi trồng thủy sản tập trung.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất, nhất là khâu sản xuất giống, quản lý môi trường, dịch bệnh.
Trên địa bàn toàn tỉnh hiện có khoảng 1.870 hectare ao hồ và gần 2.500 lồng nuôi cá trên sông.
Với sản lượng thủy sản đạt bình quân khoảng 45 tấn một năm.
Nghề nuôi trồng thủy sản phát triển nhanh chóng cũng đòi hỏi sự chủ động của người nuôi.
Trong việc áp dụng phương pháp nuôi trồng và khoa học công nghệ hiện đại để kiểm soát được chu trình nuôi.
Thông qua quản lý chặt các thông số môi trường nước.
Đặc biệt, việc xanh hóa để thân thiện với môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Cũng là định hướng đang từng bước được ngành nông nghiệp của tỉnh triển khai.
Nhằm đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của thị trường.
Theo đó, các sản phẩm chiết xuất từ thảo dược đang được các hộ nuôi đưa vào áp dụng trong quá trình nuôi trồng.
Nhằm bảo vệ môi trường, tăng lợi nhuận kinh tế và nâng cao chất lượng sản phẩm thủy sản.
Sử dụng toàn bộ cái thuốc phòng trị bệnh cho đối tượng cá trắm cỏ này là cái thuốc chiết xuất từ thảo dược.
Kháng sinh tự nhiên này thì đã làm cho cái đối tượng mà nuôi cá trắm cỏ có thể giải quyết cái khâu phòng trị bệnh.
Ở cái giai đoạn cá nhỏ cân 20 30 con là cực kỳ hiệu quả.
Khu ao nuôi thực nghiệm này của gia đình ông Vũ Văn Huy tại xã Phú Lương, huyện Lương Tài.
Tỉnh Bắc Ninh được áp dụng bổ sung sản phẩm được chiết xuất từ thảo dược vào thức ăn.
Nhằm hạn chế dịch bệnh trong nuôi ghép cá chấm cỏ.
Một mô tả dễ hình dung nhất trong mô hình này đó là người nuôi sẽ bổ sung sản phẩm chế phẩm sinh học.
Được chiết xuất từ một số loài thảo dược vào thức ăn cho cá trắm cỏ trong suốt quá trình nuôi.
Giúp tăng cường khả năng kháng khuẩn, ức chế hiệu quả trên các nhóm vi khuẩn và các loại siêu vi khuẩn.
Đồng thời tăng khả năng miễn dịch, giải độc, tái tạo mô gan, nâng cao tỷ lệ sống cho cá nuôi.
Ngoài ra, nó còn giúp phòng bệnh xuất huyết, gan thận mủ trên cá.
Do loại chế phẩm sử dụng chiết xuất từ thảo dược là sự kết hợp hoàn hảo giữa kháng sinh tự nhiên.
Allicin chiết xuất từ tỏi và berberine từ hoàng liên, cùng với silymarin và vitamin B9.
Bởi vậy mà phương pháp chăn nuôi thảo dược này được nhận định là rất an toàn cho cá nuôi.
Người sử dụng và người tiêu dùng sản phẩm.
Thuốc mà có cái nguồn gốc từ thảo dược thì sẽ khi mà cho con cá ăn thì nó sẽ không ảnh hưởng đến cái môi trường.
Cũng như là nó sẽ bền vững hơn và con cá khi mà chúng ta sử dụng đối với người tiêu dùng thì cũng rất là an toàn.
Với mô hình bổ sung sản phẩm được chiết xuất từ thảo dược vào thức ăn nhằm hạn chế dịch bệnh trong nuôi ghép cá chấm cỏ này.
Tuy được nuôi với mật độ khá dày, nhưng cá luôn được đảm bảo sinh trưởng phát triển tốt.
Đặc biệt là phương pháp nuôi này dễ dàng cho ăn và hiệu quả.
Bằng việc phối trộn chế phẩm được chiết xuất từ thảo dược với thức ăn công nghiệp.
Sau đó cho cá ăn. Từ các thành phần thảo dược đã cung cấp các chất bổ sung giúp tăng sức đề kháng.
Kích thích cá ăn nhiều và vận động mạnh.
Nếu mà tính so sánh với cái mà mình nuôi con cá mà nó cân 18 đến 20 con này thì nếu mà mình làm thành công.
Thì cái lợi nhuận nó thì sẽ cao gấp đôi là cái lợi nhuận là mình thả một cân đến cân hai.
Vì khi mình đầu tư giống thì.
Ít nhưng mà cái số đầu con lại nhiều, do vậy cái tỷ lệ đối với lãi suất thì nó sẽ lãi so với cái nuôi cá bình thường từ 30 đến 40.
Từ thực tế trên cho thấy, chăn nuôi sử dụng thảo dược trong thức ăn được cho là một trong những hướng đi mới, có thể bắt kịp xu thế hiện nay.
Theo hướng đi này, có 3 tiêu chí cần thực hiện là không sử dụng thức ăn công nghiệp.
Không sử dụng kháng sinh và chất kích thích tăng trọng trong chăn nuôi.
Thay vào đó, người chăn nuôi áp dụng cách thức chế biến thức ăn hỗn hợp giữa các nguyên liệu bản địa.
Như cám gạo, ngô, bột cá, trộn theo tỷ lệ khẩu phần đúng nhu cầu dinh dưỡng.
Cùng với các loại sản phẩm từ các cây thảo dược như sả, nghệ, tỏi được chiết xuất thành chế phẩm.
Hoặc xay thành bột, có thể cắt nhỏ tạo thành một hỗn hợp làm thức ăn cho vật nuôi.
Để thực hiện được cái mô hình này hiệu quả thì cái điều đầu tiên là những cái người tham gia xây dựng mô hình.
Những người chăn nuôi phải là những người am hiểu về khoa học kỹ thuật và có cái điều kiện cơ sở vật chất.
Nó đáp ứng đủ cái điều kiện tiêu chí thì nó sẽ tạo lên cho cái mô hình đạt được cái hiệu quả cao.
Đối với những cái mô hình mà sử dụng cái thảo dược này thì nó sẽ có cái định hướng là giúp cho những cái chất lượng sản phẩm nông sản.
Chất lượng sản phẩm thủy sản khi cung cấp ra ngoài thị trường được đảm bảo an toàn thực phẩm.
Và đặc biệt nữa là những cái sản phẩm này là chiết xuất từ những cái thảo dược nó có ở trong cái đời sống của chúng ta.
Do vậy là khi cái sản phẩm được đưa ra ngoài thị trường thì được sự đón nhận của cái người tiêu dùng hết sức là tích cực.
Có thể nói việc sử dụng thảo dược bổ sung trong thức ăn chăn nuôi tại một số mô hình sản xuất.
Đã và đang khẳng định là hướng đi phù hợp với xu thế của nền nông nghiệp hiện đại.
Và có tiềm năng lớn để phát triển trong thời gian tới.
Một mặt, điều này mở ra cơ hội tiếp cận đối với thị trường tiêu thụ các sản phẩm có nguồn gốc hữu cơ.
Khả năng tiếp cận tốt hơn với nhu cầu sử dụng sản phẩm.
Sạch, nâng cao giá trị sản phẩm, giá xuất bán cao hơn, nâng cao thu nhập cho người chăn nuôi.
Mặt khác, cách sử dụng thảo dược phối trộn trong thức ăn chăn nuôi cũng góp phần giảm thiểu chi phí sử dụng thuốc thú y.
Phòng tránh một số bệnh phổ biến ở gia súc, gia cầm, thủy cầm, giảm tỷ lệ chết.
Góp phần nâng cao hiệu quả chăn nuôi và phát triển bền vững.